Tại thành phố Perth, thủ phủ bang Tây Australia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp lãnh đạo tập đoàn Alcoa và lãnh đạo công ty Austrans tới chào nhân dịp Chủ tịch Quốc hội tới bang Tây Australia trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Australia.
Lãnh đạo tập đoàn Alcoa giới thiệu với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân những thông tin cơ bản về doanh nghiệp và lĩnh vực ngành nghề kinh doanh.
Đây là tập đoàn sản xuất nhôm, sản xuất nguyên liệu làm nhôm và khai thác bô xít lớn trên thế giới, đang hoạt động trên toàn thế giới.
Hiện Anqua đang có nhu cầu đầu tư tại Việt Nam trong cả ba lĩnh vực nêu trên.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh và đánh giá cao tập đoàn Anqua về ý tưởng đầu tư tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam cam kết ban hành các chính sách pháp luật và luôn đồng hành cùng chính phủ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư nước ngoài nói chung.
Trong đó có các nhà đầu tư Australia triển khai các hoạt động đầu tư.
Kinh doanh thành công, lâu dài và ổn định tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn lãnh đạo công ty Austral vì đã trình bày ý tưởng kinh doanh tại Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh Việt Nam là quốc gia có biển, có nghề đóng tàu phát triển và có lực lượng công nhân lành nghề.
Chủ tịch Quốc hội gợi ý nếu Australia lựa chọn đầu tư tại Việt Nam thì có thể xây dựng cơ sở đóng tàu mới.
Hoặc mua lại các cơ sở đóng tàu đang hoạt động khó khăn tại Việt Nam.
Việt Nam đang cơ cấu lại các.
Doanh nghiệp nhà nước làm ăn kém hiệu quả, trong đó có các doanh nghiệp đóng tàu để khôi phục lại ngành công nghiệp đóng tàu.
Ngành công nghiệp rất cần thiết với một quốc gia có biển như Việt Nam.
Lãnh đạo doanh nghiệp Auchan cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có những gợi ý cho Auchan những lựa chọn để đầu tư vào Việt Nam.
Đồng thời cho rằng Austral đang cần ra quyết định sớm nên việc mua lại cơ sở đóng tàu đang có là một lựa chọn khá phù hợp.